Người ông ngoại đã già yếu. Ông ngoại của Cường cũng ở tuổi thất thập cổ lai hy.
Nước mắt dường như đã cạn khô.
Khi phải đối diện với mất mát quá lớn.
Nhân sinh vốn vô thường.
Nào ai biết ngày mai sẽ ra sao.
Cuộc đời như áng mây trôi.
Ngàn năm nhân thế đáng môi mẹ sầu.
Đời người sống được bao lâu?
Trăm năm rũ bóng huyệt sâu đợi chờ. Ước mong lớn nhất của Châu Việt Cường là được về.